Tối ngày 11 tháng 11, tại công viên Lưu Hữu Phước, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam chi nhánh Cần Thơ phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Chương trình nhằm thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư của Nhật Bản vào Việt Nam.
Tại đây, hoạt động trưng bày giới thiệu sản phẩm hàng hóa đã thu hút 70 gian hàng.
Trưng bày các sản phẩm, vật phẩm văn hóa Việt Nam và Nhật Bản.
Riêng hội nghị kinh doanh với Nhật Bản với sự tham gia của hơn 100 doanh nghiệp của hai nước tham gia.
Được kỳ vọng sẽ là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam giao lưu kết nối.
Tìm kiếm đối tác kinh doanh với thị trường Nhật Bản.
Sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 tháng 11 đến ngày 13 tháng 11.